Tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã khai mạc lễ hội du lịch Cửa Lò năm 2018.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và đánh trống khai mạc lễ hội.
Cửa Lò là vùng đất có địa thế tụ khí, cảnh trí vô cùng tươi đẹp và gắn với nhiều huyền tích.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, với sự nỗ lực phấn đấu, hiện nay thị xã Cửa Lò mang dáng dấp của đô thị du lịch biển hiện đại.
Được Tổ chức Du lịch Thế giới đánh giá là một trong những bãi biển đẹp nhất Việt Nam.
Nơi đây còn là điểm kết nối với Nam Đàn quê Bác, khu di tích lịch sử đặc biệt Kim Liên.
Làng Tiền Điền, quê hương của đại thi hào dân tộc Nguyễn Du và các điểm khu du lịch nổi tiếng của xứ Nghệ và cả nước.
Cũng trong đêm khai mạc lễ hội du lịch Cửa Lò năm hai nghìn mười chín.
Ngay tại quảng trường Bình Minh đã diễn ra các chương trình văn hóa, văn nghệ đặc sắc.